Mở đầu sẽ là thông tin về tình hình mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Mưa lớn trong những ngày vừa qua diễn biến phức tạp đã gây nhiều thiệt hại, ngập úng.
Tại các tỉnh miền Trung từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Các địa phương đã và đang chủ động thực hiện ứng phó.
Tại thành phố Đà Nẵng sáng nay tiếp tục có mưa lớn, hiện tượng ngập lụt xảy ra trên nhiều tuyến đường.
Và khu vực thấp trũng ở hầu hết các quận huyện gây tắc nghẽn giao thông, hư hỏng nhiều phương tiện.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã có công văn khẩn.
Yêu cầu các lực lượng tập trung ứng phó với mưa lũ, sạt lở đất.
Các quận huyện theo dõi chặt chẽ diễn biến, sẵn sàng triển khai lực lượng.
Phương tiện cứu nạn theo phương châm 4 tại chỗ.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, mưa lớn cũng đã làm nhiều tuyến đường ở thành phố Huế.
Thị xã Hương Thủy, các huyện Phong Điền, Quảng Điền bị ngập.
Có nơi nước ngập hơn 1 mét khiến giao thông bị tê liệt.
Tại tỉnh Quảng Nam đã ra công điện chủ động ứng phó, có phương án phòng chống sạt lở.
Đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.
Tập trung sơ tán ngay những hộ dân ở khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Tại tỉnh Quảng Trị, mưa lớn đã gây ngập úng tại một số vùng trũng thấp.
Người dân các xã vùng rốn lũ đã khẩn trương ứng phó, di rời tài sản, thóc lúa đến nơi khô ráo.
Còn tại tỉnh Hà Tĩnh, hàng trăm mét khối đất đá, cây cối bị sạt lở xuống mặt đường.
Gây ách tắc, chia cắt trên tuyến tỉnh lộ.
Gây chia cắt, ách tắc giao thông khiến người dân và các phương tiện không thể lưu thông qua lại.
Lần đầu tiên trong lịch sử, cơ quan khí tượng phát cảnh báo rủi ro thiên tai cấp 4 do mưa lớn ở hai địa phương.
Đó chính là thành phố Đà Nẵng và Thừa Thiên Huế.
Trong bối cảnh hai địa phương này đang chịu một đợt mưa đặc biệt lớn, kéo dài và diễn biến rất phức tạp.
Mưa lớn diễn ra ở các tỉnh miền Trung, đặc biệt tại Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế.
Trong nhiều ngày qua, đỉnh điểm từ chiều ngày 12 tháng 10, dự báo kéo dài trong nhiều ngày tới.
Do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài từ hôm nay 14 tháng 10 đến ngày 17 tháng 10.
Trên các sông ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ lên ở thượng lưu các sông từ 3 đến 8 m, hạ lưu từ 1 đến 4 m.
Nguy cơ cao lũ quét, sạt lở đất xảy ra tại khu vực vùng núi, ngập lụt cục bộ vùng trũng thấp ven sông.
Và khu đô thị tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Trước tình hình trên, lần đầu tiên trong lịch sử, cơ quan khí tượng phát đi cảnh báo rủi ro thiên tai cấp 4.
Nâng một cấp so với ngày hôm qua ở Đà Nẵng và Thừa Thiên Huế do mưa lớn.
Tỉnh Quảng Nam hứng chịu rủi ro thiên tai cấp 3, ba tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế hứng chịu rủi ro thiên tai cấp 2.
Tình hình mưa lũ tại các tỉnh miền Trung sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ bản tin sẽ được chuyển tiếp tục với thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, đối tượng Cổ Khắc Chọn trú tại tỉnh Cà Mau vừa bị công an thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tạm giữ hình sự để điều tra.
Ngày 12 tháng 10 năm 2023, trong khi đang tiến hành lập chốt kiểm tra nồng độ cồn khu vực ngã tư đường Hùng Vương, Nguyễn Văn Trỗi.
Tổ công tác đã dừng xe mô tô của người đàn ông 35 tuổi chở theo Cồ Khắc Chọn do vi phạm nồng độ cồn.
Trong lúc làm thủ tục để xử lý vi phạm đối với người đàn ông trên.
Đối tượng Trọn đã bất ngờ leo lên xe mô tô đặc trủng của tổ công tác và bỏ chạy.
Sau đó phá đèn tín hiệu phía sau xe, hai hộc để đồ bên hông xe, bẻ cong biển số xe rồi để xe lại một khu đất.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã bắt giữ Cổ Khắc Chọn khi đối tượng đang trốn tại một nhà nghỉ thuộc khu phố Ông Trịnh.
Phường Tân Phước, thị xã Phú Mỹ, đồng thời thu hồi chiếc xe mô tô bị đối tượng chiếm đoạt.
Công an thành phố Long Khánh của tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố và bắt.
Tạm giam đối tượng Đặng Văn Hạnh trú tại thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Long Khánh đã bắt quả tang Đặng Văn Hạnh tàng trữ một bịch ma túy đá với khối lượng 50 g tại phường Xuân Trung.
Khám xét nơi ở của Hạnh, công an thu giữ thêm 3 bịch ma túy đá có khối lượng 30 gram.
Một bịch cần sa khô với khối lượng 18 gram và một súng tự chế, hai tuyếp sắt, 9 dao tự chế các loại.
Qua đấu tranh, Hạnh khai nhận số ma túy trên y mua với giá 20 triệu đồng để sử dụng dần.
Trong quá trình đem ma túy đi sử dụng thì bị công an bắt giữ. Từ đầu năm 2023 đến nay thì với hành vi chế tạo các loại súng quân dụng giao bán trên các trang mạng xã hội.
Hai đối tượng Hoàng Đình Nam trú tại xã Cư Giang, huyện Ia Ca, tỉnh Đắk Lắk và Hoàng Văn Vũ trú tại phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đã bị công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về các hành vi.
Chế tạo, mua bán, tàng trữ vũ khí quân dụng.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận từ đầu năm 2023 do cần tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định chế tạo các loại súng quân dụng.
Sau đó Nam lên mạng xã hội đặt mua các khẩu súng bắn đạn trì với giá từ 5 đến 7 triệu đồng về chế tạo thành những khẩu súng quân dụng.
Rồi giao bán trên mạng xã hội với giá từ 8 đến 9 triệu đồng cho nhiều đối tượng ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Với hành vi đó, từ đầu năm 2023 đến nay.
Nam đã chế tạo và mua bán được 13 khẩu súng các loại.
Trong đó thì có 9 khẩu súng quân dụng gồm 2 súng AK, một súng K54, 6 khẩu súng đạn rulo ổ quay đã được độ chế bắn đạn nổ.
Có tính năng tác dụng tương tự vũ khí quân dụng và gần 820 viên đạn các loại.
Mở rộng điều tra, công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ Hoàng Văn Vũ là người đã mua hai khẩu súng của Nam về để bán kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 9 khẩu súng, 29 viên đạn AK.
Hơn 820 viên đạn các loại, 50 triệu đồng và nhiều dụng cụ cơ khí, máy tiện dùng để chế tạo súng.
Mới đây tại cửa khẩu quốc tế Nam Giang, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Tri cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Nam Giang đã tiến hành kiểm tra xe ô tô bán tải mang biển số Lào.
Đang di chuyển hướng Việt Nam qua Lào do Heo Say Aket quốc tịch Lào điều khiển, đang vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên hàng ghế sau của xe ô tô có hai gói ni lông màu đen, bên ngoài có dán băng keo trắng.
Bên trong gói ni lông màu đen thứ nhất có 890 tờ tiền Việt Nam còn nguyên vẹn, loại polymer, mỗi tờ có mệnh giá 500.000 đồng.
Bên trong gói ni lông màu đen thứ hai có 400 tờ, mỗi tờ có mệnh giá 100.000 tiền kíp Lào, tổng các tờ tiền là 445 triệu đồng tiền Việt Nam và 40 triệu kíp Lào.
Tổ công tác đã đưa người và tang vật về Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Cà Mau vừa khám phá thành công vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền bị chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Tuy thủ đoạn không mới nhưng mà vụ án tiếp tục là bài học cảnh giác cho nhiều người dân vì nhẹ dạ cả tin mà bị các đối tượng lừa đảo thông qua mạng xã hội.
Vào trung tuần tháng 7 vừa qua, một người dân trú tại thành phố Cà Mau.
Đến trình báo với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau về việc anh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, thông qua mạng xã hội, anh này có kết bạn với một tài khoản mang tên H với giao diện là nữ giới khá xinh đẹp.
Trong quá trình nhắn tin qua lại, người này đưa ra nhiều lý do để mượn với số tiền từ vài chục triệu đến hàng trăm triệu đồng.

theo báo cáo nhanh của ủy ban nhân dân tp đà nẵng hiện có gần năm mươi phường xã ngập lụt nặng hơn năm người dân buộc phải sơ tán
Theo báo cáo nhanh của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, hiện có gần 50 phường xã ngập lụt nặng, hơn 5.000 người dân buộc phải sơ tán.
Hầu hết các tuyến đường giao thông liên thôn liên xã đều ngập sâu đến 1 mét.
Đoạn quốc lộ 1A qua địa bàn quận Liên Chiểu cũng bị ngập nặng.
Lực lượng cảnh sát giao thông phải túc trực hướng dẫn phương tiện.
Kiểm tra tại các khu dân cư bị ngập nặng.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận huyện phường xã.
Và lực lượng vũ trang tập trung nhân lực, vật lực, phương tiện tiếp tục bám sát địa bàn 24 trên 24.
Hỗ trợ cho người dân khi cần và làm tốt công tác cứu nạn cứu hộ.
Đảm bảo vẫn phải chuẩn bị sẵn các thực phẩm, nước để hỗ trợ cho các hộ dân mà người ta ở lại ở nhà. Mưa lớn vẫn còn kéo dài trong những ngày tới.
Công an các đơn vị địa phương vẫn đang nỗ lực giúp đỡ bà con vùng thiên tai.
Đưa người già và trẻ nhỏ đến nơi an toàn.
Công an thành phố Đà Nẵng cũng khuyến cáo người dân.
Chú ý đến vấn đề sử dụng điện nên ngắt toàn bộ điện trong nhà ở khu vực ngập lụt.
Tránh tình huống xấu xảy ra.
Thưa quý vị, vào khoảng 3 giờ sáng ngày hôm nay.
Xảy ra cháy hai tàu cá tại khu vực bến neo đậu Cây Bàng.
Gần khu vực cầu Bình Đông thuộc thôn Tân Hy 1, xã Bình Đông, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Tàu cá có số hiệu QNG 97206 TS đang neo đậu tại khu vực bến neo đậu Cây Bàng.
Bất ngờ xảy ra cháy.
Sau đó cháy lan sang tàu cá có số hiệu QNG 90997 TS.
Cả hai tàu do ông Huỳnh Phi Hổ, 41 tuổi, thường trú ở xã Bình Đông làm chủ.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng với 5 xe chữa cháy chuyên dụng.
Phối hợp với công an huyện Bình Sơn và quần chúng nhân dân ở địa phương tham gia chữa cháy.
Đến 5 giờ 15 phút cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Tại hiện trường, lực lượng chữa cháy đã khẩn trương cứu chữa, không để dầu máy chảy lan ra ngoài.
Cứu được tài sản được hơn 70%, tàu có số hiệu QNG 97206 TS.
Và không để cháy lan ra hàng chục tàu cá đang neo đậu xung quanh.
Có một tàu bị cháy và chìm bán nửa phần dưới nước.
Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Sạt lở đất là hiện tượng đất bị sạt, trượt do tác động của mưa lũ.
Hoặc dòng chảy.
Và ngay sau đây sẽ là một số khuyến cáo hướng dẫn của Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về dấu hiệu.
Những việc nên làm, không nên làm nhằm giảm thiểu những thiệt hại do sạt lở đất gây ra.
Lớn, vì đó có thể là nguyên nhân gây ra lở đất. Theo dõi thông tin cảnh báo sạt lở đất. Giữ cho mình thật tỉnh táo, lở đất có thể xảy ra khá đột ngột, vì vậy bạn cần sẵn sàng hành động ngay lập tức. Nhiều người thiệt mạng vì sạt lở đất xảy ra vào ban đêm khi đang ngủ.
Nếu bạn tin rằng sạt lở đất sắp đến mà không đủ thời gian để rời khỏi nhà.
Hãy chạy lên tầng 2 của ngôi nhà, trú ẩn ở phần đối diện với vụ lở đất.
Giữ vào một vật được neo chắc chắn cho đến khi mọi chuyển động dừng lại.
Thông báo cho chính quyền và những người xung quanh khi thấy dấu hiệu của sạt lở đất.
sẵn sàng sơ tán theo lời của tổng cục phòng chống thiên tai
Của chính quyền địa phương, giúp đỡ những người cần sự hỗ trợ đặc biệt.
Như trẻ em, người già, người tàn tật đi sơ tán.
Đừng quên mang theo bộ dụng cụ khẩn cấp, trong đó có các vật dụng thiết yếu như thực phẩm.
Nước uống đủ dùng trong ít nhất 72 giờ cùng với thuốc men.
Đèn pin, điện thoại di động, bản sao tài liệu cá nhân và tiền mặt.
Chỉ trở về nhà khi có sự đồng ý của chính quyền địa phương.
Tốt nhất là về nhà vào ban ngày.
Vì lúc này bạn sẽ nhìn thấy những mối nguy hiểm vẫn còn tiềm ẩn.
Trồng cây gây rừng, phủ xanh thảm thực vật ở những nơi đã từng bị sạt lở đất.
Giúp ngăn chặn bớt nguy cơ sạt lở đất tái diễn trong tương lai.
Những việc không nên làm.
Không xây nhà ở rìa núi, sườn dốc hoặc thung lũng bị xói mòn tự nhiên.
Đây là những nơi dễ bị sạt lở.
Tránh các thung lũng và các vùng đất thấp.
Đây là những nơi đặc biệt nguy hiểm khi sạt lở đất sắp xảy ra.
Không được đi qua và lại gần quanh khu vực sạt lở đất.
Khi sạt lở đất xảy ra, tránh bờ sông, cây cối, dây điện và cột điện.
Không được đánh cá, vớt củi, bơi lội qua sông, qua suối khi có mưa lớn.
Hoặc nếu thấy nước có dấu hiệu bất thường như nước sông suối từ trong chuyển sang đục dần.
Không đi gần khu vực cầu cống khi nước đang lên, dòng chảy mạnh.
Tránh xa các khu vực đã từng xảy ra sạt lở, vì sạt lở có thể lặp lại ở cùng địa điểm.
Nếu nhìn thấy có người.
nếu nhìn thấy có người
Hoặc bị thương ở nơi xảy ra sạt lở đất, không tự ý vào cứu.
Hãy thông báo cho các lực lượng chức năng tại địa phương.
Bản tin chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Chuyên lừa đảo cho vay tiền qua mạng xã hội, chiếm đoạt trên 5 tỷ đồng của rất nhiều bị hại.
Ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Hai đối tượng là Trần Thanh Thọ và Phan Văn Trung vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk khởi tố và bắt tạm giam.
Theo điều tra ban đầu, do cần tiền tiêu xài cá nhân nên hai đối tượng đã giả làm nhân viên của các ngân hàng.
Rồi đăng tải các bài viết với nội dung cho vay tiền lãi suất thấp, thủ tục nhanh gọn.
Sau khi có người liên hệ vay, hai đối tượng yêu cầu khách hàng cung cấp thông tin cá nhân.
Như căn cước công dân, số thẻ ngân hàng, số tài khoản ngân hàng hay số điện thoại.
Sau đó các đối tượng sẽ tạo lập một tài khoản ví điện tử ZaloPay.
Đứng tên người vay tiền và yêu cầu người vay cung cấp mã OTP.
Để chúng kết nối đến tài khoản ngân hàng của chính người vay.
Rồi chiếm đoạt toàn bộ số trong tài khoản ngân hàng của nạn nhân.
Với thủ đoạn trên, từ đầu tháng 1 năm 2023 cho đến nay.
Hai đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt của rất nhiều người ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Với tổng số tiền trên 5 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng, công an thu giữ hai máy tính xách tay.
một thiết bị phát wifi mười ba điện thoại di động và tám thẻ sim điện thoại

Công an quận Phú Nhuận, tp Hcm vừa bắt được đối tượng đã dùng vật nhọn đâm vào bụng.
Một em học sinh cấp 3 để cướp điện thoại.
Vào khoảng 17 h ngày 22 tháng 7, Công an quận Phú Nhuận tiếp nhận tin báo.
Của em Hồ Đắc Minh, sinh năm 2007, ngụ tại quận Phú Nhuận trình báo.
Một thanh niên đi xe máy cầm vật nhọn đâm vào bụng, đe dọa cướp điện thoại di động.
Khi em đi học về.
Qua công tác truy xét, công an quận Phú Nhuận xác định đối tượng.
Tên là Nguyễn Trọng Tâm, sinh năm 1994.
Thường trú tại phường 3 quận Bình Thạnh, có 3 tiền án và một tiền sự đi cai nghiện.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ lại xe máy, tắt điện thoại, thay đồ và bỏ trốn.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, nguồn tin từ quần chúng nhân dân.
Tâm đã trốn lên Lâm Đồng.
Đến đêm ngày mười tháng 10, đối tượng bị bắt giữ khi vừa đến tp hcm.
Ngoài vụ cướp tài sản nói trên, Tâm còn thực hiện một vụ trộm xe máy.
Tại quận Bình Thạnh.